Xin được kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh cuối ngày của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay thứ Bảy ngày 10 tháng 7 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Công tác đặc xá năm 2021 sẽ được triển khai nghiêm túc, có hiệu quả, đảm bảo công khai, minh bạch.
Lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh kiểm soát chặt tại các chốt kiểm dịch COVID-19.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, các hướng dẫn và chỉ đạo của Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương phải đảm bảo công khai, minh bạch, kiên quyết không để người không đủ điều kiện được đề nghị đặc xá.
Cũng như không để sót những người có đủ điều kiện mà.
Không được xét đặc xá.
Đây là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương năm 2021.
Tại phiên họp của hội đồng diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Tham dự phiên họp có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương năm 2021.
Tại phiên họp, ban tổ chức đã công bố quyết định của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Hội đồng tư vấn đặc xá Trung ương năm 2021.
Do Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình làm Chủ tịch Hội đồng.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng làm Ủy viên thường trực Hội đồng.
Cùng thứ trưởng và lãnh đạo một số bộ ngành làm ủy viên hội đồng.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nêu rõ.
Xuất phát từ truyền thống nhân đạo của dân tộc ta và chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Đối với người phạm tội, Chủ tịch nước đã ban hành quyết định về đặc xá năm.
2021, nhân dịp kỷ niệm 76 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng chỉ rõ.
Mặc dù năm 2020, tình hình tội phạm giảm.
Nhưng tội phạm về ma túy, tham nhũng, tội phạm chống người thi hành công vụ vẫn diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo yêu cầu phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Quyết định về đặc xá năm 2021 được ban hành vừa phải đảm bảo.
Quy định của luật đặc xá năm 2018.
Nhưng vẫn phải chặt chẽ như đặc xá các lần trước đây.
Đặc biệt, đợt đặc xá này được thực hiện trong điều kiện tình hình dịch Covid-19.
Đang diễn biến hết sức phức tạp.
Vì vậy, cần phân công cụ thể trách nhiệm để tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả.
Bảo đảm an toàn, nghiêm túc, chặt chẽ, khách quan, công bằng, dân chủ, công.

Đúng đối tượng, tuyệt đối không để xảy ra tiêu cực, sai sót.
Phó Thủ tướng Thường trực giao Bộ Công an, cơ quan thường trực của Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương.
Thực hiện nghiêm quy định của luật đặc xá, quy định của Chủ tịch nước.
Các hướng dẫn và chỉ đạo của Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương.
Bộ Công an khẩn trương hoàn thành sớm để ban hành cái kế hoạch công tác của Hội đồng tư vấn đặc xá năm 2021.
Làm tốt chức năng tham mưu thường trực cho Hội đồng tư vấn đặc xá.
Có trách nhiệm trực tiếp chỉ đạo việc xem xét đề nghị đặc xá cho phạm nhân đang chấp hành án tại các trại giam, trại tạm giam, nhà tạm giữ do Bộ Công an quản lý.
Đôn đốc hướng dẫn kiểm tra các bộ ngành địa phương triển khai thực hiện kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc nảy sinh, trường hợp vượt thẩm quyền.
Báo cáo Chủ tịch Hội đồng tư vấn đặc xá xem xét quyết định.
Tại hội nghị.
Đại diện Bộ Công an đã trình bày kế hoạch và hướng dẫn về công tác đặc xá năm 2021.
Theo đó, thời gian đã chấp hành án phạt tù để xét đặc xá tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Đối tượng đặc xá bao gồm người đang chấp hành án phạt tù có thời hạn, người bị kết án chung thân đã được giảm xuống tù có thời hạn.
Người đang được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Về điều kiện được đề nghị đặc xá, các đối tượng phải có đủ các điều kiện.
Như đã chấp hành án phạt tù ít nhất là 1/2 thời gian.
Đối với trường hợp bị phạt tù có thời hạn.
Nếu trước đó đã được giảm thời hạn chấp hành án phạt tù.
Thì thời hạn được giảm không được tính vào thời gian chấp hành án phạt tù.
Đã chấp hành án phạt tù ít nhất là 15 năm.
Đối với trường hợp bị phạt tù chung thân đã được giảm xuống tù có thời hạn.
Quyết định cũng quy định các trường hợp không được đề nghị đặc xá.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng vừa ký ban hành công điện số 941 CD TTG.
Ngày mười tháng 7 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc triển khai thực hiện công tác đặc xá năm 2021.
Công điện gửi Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Công điện nêu rõ.
Để triển khai nghiêm túc có hiệu quả công tác đặc xá năm 2021.
Thực hiện tốt chính sách nhân đạo khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Đối với người phạm tội và góp phần thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, chương trình.
Kế hoạch của Trung ương, Quốc hội, Chính phủ về phòng chống tội phạm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Bộ Công an làm tốt chức năng tham mưu, thường trực cho Hội đồng tư vấn đặc xá.
Có trách nhiệm trực tiếp chỉ đạo việc xét đề nghị đặc xá cho phạm nhân.
Đang chấp hành án tại các trại giam, trại tạm giam, nhà tạm giữ do Bộ Công an quản lý.
Đôn đốc hướng dẫn, kiểm tra các bộ ngành địa phương.
Triển khai thực hiện kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc nảy sinh.
Trường hợp vượt thẩm quyền, in báo cáo Chủ tịch Hội đồng tư vấn đặc xá xem xét và quyết định.
Bộ Quốc phòng có trách nhiệm trực tiếp chỉ đạo chặt chẽ việc xét đề nghị đặc xá cho phạm nhân.
Đang chấp hành án tại các trại giam, trại tạm giam do Bộ Quốc phòng quản lý.
Tòa án nhân dân tối cao có trách nhiệm trực tiếp chỉ đạo, hướng dẫn Tòa án nhân dân.
Tòa án quân sự các cấp chủ trì việc xét đề nghị đặc xá cho người đang được tạm hoãn, tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Bộ Thông tin và Truyền thông có trách nhiệm chỉ đạo các cơ quan thông tấn báo chí đưa tin đầy đủ nội dung các văn bản về đặc xá năm 2021.
Để mọi người dân và các phạm nhân hiểu rõ điều kiện, tiêu chuẩn, quy trình, thủ tục xét đặc xá.
Để họ có thể tự bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của mình, tự đối chiếu, giám sát hoạt động của các cơ quan chức năng, tránh nhầm lẫn, sai sót.
Đồng thời, góp phần nâng cao nhận thức và trách nhiệm của các cấp, các ngành, các tổ chức xã hội và quần chúng nhân dân.
Xóa bỏ mặc cảm đối với người được đặc xá và quan tâm tạo điều kiện giúp đỡ họ hòa nhập cộng đồng.
Các bộ ngành cơ quan đã nêu trong hướng dẫn của Hội đồng tư vấn đặc xá có kế hoạch cụ thể triển khai thực hiện nhiệm vụ được phân công.
Tổ chức phổ biến, quán triệt, đảm bảo công tác đặc xá thực hiện thống nhất, an toàn, công khai, minh bạch.
Theo quy trình chặt chẽ, đúng đối tượng, đúng điều kiện quy định pháp luật.
Đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của phạm nhân, tuyệt đối không để xảy ra tiêu cực, sai sót.
Đặc biệt, đợt đặc xá này được tiến hành trong điều kiện tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Do vậy, Bộ Công an cần chỉ đạo các tổ thẩm định liên ngành, các cơ sở giam giữ có phương án, biện pháp cần thiết, phù hợp theo đúng quy định để phòng chống dịch COVID-19 có hiệu quả.
Các bộ ngành địa phương chỉ đạo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, Sở Y tế, các bệnh viện, trung tâm y tế phối hợp chặt chẽ hỗ trợ các cơ sở giam giữ thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời, có phương án cụ thể tiếp nhận người được đặc xá về địa phương, bảo đảm an toàn theo đúng quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các ngành, Ủy ban nhân dân các cấp phối hợp với Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể quần chúng.
Thực hiện nghiêm túc quyết định số 1161 2021 QĐ CTN ngày 30 tháng 6 năm 2021 về đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước và hướng dẫn số 63 HG HDTV DX ngày 7 tháng 7 năm 2021 của Hội đồng Tư vấn đặc xá.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp chặt chẽ với Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, Thành ủy, các cơ quan báo chí ở địa phương tuyên.
Rộng về công tác đặc xá trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Các sở tư pháp, Lao động Thương binh và Xã hội, Y tế và Ủy ban nhân dân các cấp trong phạm vi chức năng nhiệm vụ của mình.
Cung cấp đầy đủ thông tin, tài liệu, giấy chứng nhận, xác nhận và các tài liệu cần thiết khác liên quan đến người được đề nghị đặc xá.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo chính quyền các cấp phối hợp với Mặt trận Tổ quốc, các cơ quan, tổ chức kinh tế, đoàn thể, tổ chức xã hội ở địa phương.
Tích cực triển khai thực hiện có hiệu quả Nghị định số 49/2020 NDCP ngày 17 tháng 4 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành luật thi hành án hình sự về tái hòa nhập cộng đồng.
Tiếp tục theo dõi, quản lý, giáo dục giúp đỡ, dạy nghề và tạo việc làm cho người được đặc xá trở về cộng đồng xóa bỏ mặc cảm, làm ăn lương thiện, hạn chế tái phạm tội và vi phạm pháp luật.
Đối với những người được đặc xá có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn thì chính quyền các cấp phối hợp với mặt trận Tổ quốc.
Các cơ quan, tổ chức kinh tế, đoàn thể, tổ chức xã hội ở địa phương vận động các ngành, đoàn thể, tổ chức kinh tế xã hội quan tâm giúp đỡ họ vay vốn làm ăn, ổn định cuộc sống, hòa nhập cộng đồng.
Giám đốc công an cấp tỉnh có trách nhiệm phối hợp với các ban ngành đoàn thể, tổ chức xã hội ở địa phương thực hiện tốt công tác quản lý, giáo dục và giúp đỡ người được đặc xá.
Nắm chắc tình hình diễn biến của số người được đặc xá về cư trú tại địa phương, không để họ gây ảnh hưởng đến an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Xử lý kịp thời, nghiêm minh những người có hành vi tái phạm tội và vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, vào ngày
6 tháng 7 vừa qua, tại hội nghị thượng đỉnh giữa Đảng Cộng sản Trung Quốc và các chính đảng trên thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng tại hội nghị này.
Trước hội nghị, với sự tham dự của khoảng 10.000 đại diện của hơn 500 chính đảng và tổ chức trên thế giới.
Trong bài phát biểu của mình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam tham dự hội nghị này trên tinh thần cởi mở và hợp tác.
Sẵn sàng cùng thảo luận với các chính đảng về chủ đề vì hạnh phúc của nhân dân, trách nhiệm của chính đảng.
Bài phát biểu này của Tổng Bí thư thì đó cũng là cái sự tiếp nối của một cái bài viết rất quan trọng.
Gần đây của đồng chí Tổng Bí thư của chúng ta mà được các học giả trong nước quốc tế đánh giá rất cao.
Là một số vấn đề lý luận và thực tiễn về con đường đi lên chủ nghĩa xã hội Việt Nam.
Cái bài phát biểu này, chúng ta có thể nhìn lại việc gặp lại những cái luận điểm ở những góc độ khác trong một cái diễn đàn khác.
Thông qua cái phát biểu của mình thì đồng chí Tổng Bí thư của chúng ta đã thay mặt.
Cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước là đề cập một vấn đề nó sát với cái chủ đề của hội nghị.
Và điều quan trọng hơn là từ thực tiễn cách mạng Việt Nam.
Thì đồng chí Tổng Bí thư cũng đã chia sẻ với các đảng chính trị và các tổ chức chính trị trên thế giới.
Về những vấn đề có tính chất là những bài học, kinh nghiệm và góp phần hoàn thiện những cái lý luận chung.
Trong cái hoạt động các cái chính đảng chân chính.
Rất xúc tích, rất sâu sắc.
Mà bao gồm rất nhiều nội dung.
Và đặc biệt hơn nữa.
Tức là đề cập những vấn đề mà theo tôi.
Nó đang liên quan để.
Của hôm nay, rất thời sự.
Thông điệp của Tổng Bí thư đưa ra.
Theo tôi rất cấp bách.
Rất ý nghĩa.
Đồng thời, một trong những nội dung quan trọng.
Được học giả tâm đắc.
Đó là trong bài phát biểu của mình.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chia sẻ với hội nghị.
Quan điểm của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Rằng dân là quý nhất.
Là quan trọng hơn hết.
Là tối thượng.
Trong bầu trời không có gì quý bằng nhân dân.
Trong thế giới không có gì mạnh bằng.
Lực lượng đoàn kết của nhân dân.
Còn một vấn đề nữa mà tôi thấy cũng rất là sâu sắc.
Ở chỗ là.
Ông nêu ra một trong những cái.
Bài học lớn của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Một trong thành công của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong suốt hơn
9 năm qua.
Để có thắng lợi mà Đảng đã giành được.
Chính là bài học luôn luôn dựa vào dân.
Biết phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân.
Và đấy chính là cái động lực.
Để Đảng Cộng sản Việt Nam làm nên sức mạnh.
Trong cái chủ đề xuyên suốt.
Thì điều chúng ta có thể rút ra là gì?
Là đồng chí Tổng Bí thư đã thay mặt Đảng, Nhà nước.
Là luôn là.
Nhà nước ta là của dân.
Do dân, vì dân.
Và lấy cái cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Của nhân dân.
Là cái mục tiêu.
Phấn đấu của mình.
Đặt nhân dân vào cái vị trí trung tâm.
Trong việc hoạch định các chiến lược chính sách.
Bên cạnh đó.
Nhiều ý kiến cũng đánh giá cao.
Các nội dung được đề cập.
Trong bài phát biểu của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Như một số ý kiến về những thách thức hiện nay.
Đang đặt ra với Việt Nam và thế giới.
Cùng với đó.
Những giải pháp trên bình diện quốc gia.
Bình diện quốc tế và toàn cầu.
Để vượt qua những thách thức này.
Bản tin tiếp tục với thông tin cập nhật.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Theo bản tin 18 h ngày hôm nay của Bộ Y tế.
Công bố Việt Nam có thêm 463 ca bệnh covid mười chín.
Trong đó có 2 ca đã nhập cảnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang là nơi.
Có số ca mắc nhiều nhất trên cả nước.
Như vậy trong ngày hôm nay.
Việt Nam ghi nhận 1.853 ca mắc mới.
Gồm 9 ca nhập cảnh.
Và 1.844 ca ghi nhận trong nước.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Trong sáng nay tại Hà Nội.
Bộ Y tế đã phối hợp với Bộ Quốc phòng.
Và các bộ ngành chính thức.
Phát động chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín trên phạm vi toàn quốc.
Với mục tiêu bảo vệ sức khỏe tính mạng.
Của nhân dân và sớm đưa cuộc sống.
Trở lại bình thường.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động.
Thủ tướng Phạm Minh Chính kêu gọi.
Sự đồng lòng đoàn kết ủng hộ.
Và trách nhiệm cộng đồng của toàn thể nhân dân.
Để chúng ta chiến thắng dịch bệnh.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu.
Bộ Y tế phối hợp nhịp nhàng với các bộ ngành.
Các địa phương có liên quan.
Đặc biệt là lực lượng công an, quân đội, chính quyền địa phương.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Để tổ chức tiêm khoa học.
Đúng quy trình, nhanh chóng, kịp thời, an toàn.
Và hiệu quả nhất.
Cũng tại lễ phát động triển khai.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Toàn quốc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Cùng với các đại biểu.
Đã dự lễ tiếp nhận hơn 2 triệu liều vaccine.
Của chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ.
Thông qua cơ chế COVAX.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức.
Chốt chặn tại 12 điểm chính.
Ở các cửa ngõ.
Và hơn 150 chốt nhỏ.
Tại các quận huyện.
Để kiểm soát người và phương tiện ra vào thành phố.
Lực lượng chức năng sẽ kiểm tra giấy tờ.
Chứng minh việc đi lại là cần thiết.
Đối với người dân.
Và phương tiện chở hàng hóa phải có thẻ nhận diện.
Do Sở Giao thông Vận tải cấp.
Thống kê của Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh đến ngày hôm nay.
Ngày 10 tháng 7.
Đã có hơn 4.000 phương tiện.
Được cấp thẻ nhận diện.
Trong đó xe của Sở Công Thương.
Là 1.700 ô tô.
Sài Gòn Co op gần 600.
Cảng Calofi Hiệp Phước gần 500.
cảng bến nghé bốn trăm ba mươi hai
Tổng công ty Tân Cảng
Những ô tô được cấp thẻ.
Sẽ theo lộ trình đăng ký.
Chạy qua 12 chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào thành phố.
Lực lượng chức năng thông qua mã QR.
Trên giấy nhận diện.
Kết nối phần mềm của Sở Giao thông Vận tải.
Nắm đầy đủ thông tin về phương tiện.
Tới giờ này là các hàng hóa thiết yếu.
Các xe chở hàng hóa thiết yếu.
Là xe được ưu tiên.
Và Sở Giao thông đã cấp cái.
Cái biển nhận dạng.
Cho tất cả các xe này.
Chỉ kiểm tra xác suất.
Và cái biển nhận dạng nó ưu tiên luôn.
Cái kiểm dịch.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Cho nên chúng tôi cho rằng.
Cái việc lưu thông và.
Theo tình hình thực tế hiện nay thì lưu thông.
Không có ách tắc và đang rất ổn định.
Do đó cái hàng hóa thiết yếu cho thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chắc chắn là sẽ được đảm bảo.
Đang tạm dừng.
Các hoạt động buôn bán tại chỗ để mang về.
Nhưng mà các hoạt động vận chuyển hàng hóa.
Thiết yếu cho bà con.
Từ các siêu thị, các cửa hàng tiện ích.
Thì vẫn cần cái lực lượng shipper.
Cho nên cái lực lượng shipper của các công ty.
Kinh doanh về mặt công nghệ xe hai bánh.
Thì vẫn thực hiện bình thường. Không.
Không có ách tắc trong câu chuyện này.
Tại các chốt phụ do từng quận huyện quản lý.
Lực lượng chức năng sẽ tiến hành kiểm tra giấy tờ.
Của cơ quan công ty cấp cho cán bộ công nhân viên.
Trong quá trình đi lại.
Còn đối với người dân thì kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Chứng minh việc ra ngoài là thực sự cần thiết.
Mặc dù công tác tuyên truyền đã được đẩy mạnh.
Song thực tế vẫn còn rất nhiều người dân ra ngoài.
Mà không có lý do chính đáng.
Em đi làm bên siêu thị này về.
Công ty cấp là mình đi được phép.
Đi làm lưu thông trên đường đi đó.
Cái thời điểm này thì.
Chỉ thị 16 thì người dân nên hạn chế.
Đi ra đường tốt nhất.
Đi siêu thị thì có các online.
Các mạng quét.
Thì nên đặt hàng qua điện thoại.
Tốt hơn. Sáng mai vẫn là hôm ra ở công ty á.
Bữa nay quải quá về nhà.
Phải có giấy xác nhận của cơ quan.
Rồi có giấy xét nghiệm về.
Anh cũng có rồi.
Chích ngừa lần rồi.
Nên giờ mình quên mất tiêu cái.
Bóp rồi không biết là có cho không cho vòng gì lấy thôi.
Em nghĩ là cần thiết.
Tại vì hiện tại tình hình nó cũng căng quá rồi.
Thì tại vì không phải.
Nói chung nếu mọi người ở nhà hết.
Thì ngừng hết sản xuất.
Thì cũng không tốt.
Trong thời gian 15 ngày.
Em nghĩ là cần thiết.
Ngoài việc lập chốt.
chính quyền các địa phương
cũng kiên quyết xử lý tình trạng
Người dân ra đường.
Mà không có lý do chính đáng.
Với khung phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Đây được cho là giải pháp cứng rắn.
Nhằm răng đe.
Đảm bảo người dân thực hiện.
Nghiêm chỉ thị 16 của chính phủ.
Mình ra mình mua đồ cho con anh mình.
Và đi ra chứ được 500 mét.
Là chặn mình lại.
Không cho mình đi.
Và nói mình vi phạm.
Trong khi mình quan sát.
Ngoài đường rất là đông người.
Là mình thấy.
Ngoài đường rất là đông.
Mọi người đi.
Thì mình vẫn là đi bình thường.
Nếu mà mình thấy người ta chậm lại á.
Thì mình sẽ không đi.
Quán triệt đối với tổ công tác.
Là xử lý kiên quyết.
Chứ không nhắc nhở.
Kiên quyết những trường hợp.
Mà vẫn còn.
Không có chấp hành.
Theo cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì hiện nay là phường.
Cũng đang tập trung xử lý.
Và đồng thời.
Phường đã triển khai.
Là 5 chốt.
Xử lý theo chỉ thị.
Thì 5 chốt.
Trên toàn địa bàn phường.
Để tập trung xử lý.
Và có những trường hợp.
Thì nhắc nhở.
Đối với những trường hợp.
Có cái lý do chính đáng.
Lực lượng chức năng.
Sẽ tạo điều kiện tối đa.
Cho các phương tiện.
Chở hàng hóa thiết yếu.
Và người lao động.
Có giấy tờ đầy đủ.
Khi ra đường.
Tuy nhiên cũng sẽ kiên quyết.
Xử lý các trường hợp vi phạm.
Ra ngoài khi không.
Thực sự có việc cần thiết.
Do đó người dân.
Cần ủng hộ chung tay.
Cùng chính quyền.
Để sớm dập dịch.
Còn tại thành phố Đà Nẵng.
Từ 4 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
mùng mười tháng bảy
Người dân thành phố.
Đã được tắm biển.
Và vui chơi thể thao.
Ngoài trời trở lại.
Với điều kiện.
Tuân thủ nguyên tắc 5K.
Quyết định này.
Được lãnh đạo thành phố đưa ra.
Khi dịch bệnh trên địa bàn.
Cơ bản được khống chế.
Dù cho phép hoạt động tắm biển.
Tuy nhiên theo quy định.
Người dân chỉ được tắm.
Trong khung giờ.
Buổi sáng từ 4 giờ 30 đến 8 giờ.
Buổi chiều từ 16 giờ 30.
Đến không quá 19 giờ.
Đồng thời đeo khẩu trang.
Trước và ngay sau khi tắm.
Không tập trung đông người trên bãi biển.
Khu vực tắm nước ngọt.
Và các dịch vụ khác.
Vẫn tạm dừng.
Ghi nhận trong buổi sáng đầu tiên.
Hoạt động tắm biển được nới lỏng.
Hầu hết người dân.
Đều ý thức.
Và chấp hành những yêu cầu đặt ra.
Xuống nhưng mà vẫn.
Đúng thời gian mình là.
Thời gian của nhà nước quy định.
Đó là chính phủ quyết định là.
Bây giờ là phải lên.
Chứ không có thể mà tắm lung tung được.
Cũng giãn cách ra 2-3 mét người.
Rất là cẩn trọng.
Vì nói chung là.
Ai cũng bảo vệ sức khỏe cho mình hết.
Đây là lần thứ hai.
Đà Nẵng cho người dân tắm biển trở lại.
Trong đợt dịch từ 27 tháng 4 đến nay.
Thành phố cấm biển lần đầu.
Từ ngày 4 tháng 5.
Sau đó mở lại vào ngày 9 tháng 6.
Đến ngày 19 tháng 6.
Địa phương thông báo cấm biển lần hai.
Khi phát hiện chuỗi lây nhiễm mới.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Trong hoạt động tắm biển của người dân hiện nay.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà.
Và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Đã huy động 100% quân số.
Túc trực tại 12 bãi tắm.
Giám sát và nhắc nhở việc tuân thủ các quy định.
Tuy nhiên thực tế.
Với hơn 30 km bờ biển.
Việc giám sát chặt chẽ là vấn đề không dễ.
Vẫn chấp hành theo các quy định.
Chủ trương của cái thành phố đưa ra đó.
Dành cho người dân.
Đi tắm biển thì phải là.
Đeo khẩu trang, đứng giãn cách với nhau.
Tối thiểu là 1 mét trở lên.
Và cái lực lượng của chúng tôi thì hiện nay chỉ có hơn 200 người thôi.
Chia đều.
Toàn tuyến biển.
Tuy nhiên thì.
Hiện nay đối với cái việc mà.
Thực hiện tắm biển đúng quy định của thành phố.
Ý thức của người dân là quan trọng nhất.
Còn nếu như chúng tôi mà.
huy động theo lực lượng của địa phương
Thì hiện nay địa phương cũng phải là.
Thực hiện những cái việc mà phòng chống dịch.
Tại khu dân cư.
Tại những vị trí khác.
Thì hy vọng là bà con thông qua.
Nâng cao ý thức của mình.
Sẽ tự giác.
Thực hiện tắm biển đúng quy định.
Và như vậy chúng ta sẽ.
Đảm bảo được cái việc.
Mà vừa sinh hoạt trở lại sinh hoạt bình thường.
Mà vừa là đảm bảo.
Trong cái việc mà không để dịch bệnh lây lan.
Cùng với tắm biển.
Thì hoạt động thể thao ngoài trời.
Trong nhà đã được phép trở lại.
Với điều kiện phòng dịch kèm theo.
Trừ hoạt động thể thao trong phòng kín.
Như tập gym, yoga, bida.
Và tất cả các hoạt động đã dừng trước đó.
Như kinh doanh ăn uống.
Tại chỗ vẫn chưa được mở cửa.
Thực tế những nguy cơ.
Tiềm ẩn vẫn ở mức cao.
Cùng với sự thận trọng của chính quyền.
Và nỗ lực của các lực lượng.
Để tiếp tục kiểm soát tốt dịch bệnh.
Thì ý thức của mỗi một người dân.
Là vấn đề then chốt.